Ban chấp hành Đảng bộ thành phố Hà Nội đã tiến hành hội nghị lần thứ 23, thảo luận nhiều nội dung quan trọng.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì hội nghị.
Phát biểu kết luận hội nghị, đồng chí Vương Đình Huệ cho rằng.
Nhiệm vụ của thành phố Hà Nội thời gian tới hết sức nặng nề, đòi hỏi các cấp, các ngành, các địa phương.
Cần tiếp tục thực hiện nghiêm túc các chỉ đạo về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Và dự toán thu chi ngân sách nhà nước năm 2020.
Tiếp tục thực hiện quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Bên cạnh đó, Ban chấp hành Đảng bộ thành phố đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố tiếp tục hoàn thiện ba kịch bản tăng trưởng kinh tế.
Phân đấu mức tăng GRDP của thành phố bằng khoảng 1,3 lần so với bình quân chung của cả nước.